Và mở đầu bản tin là chiến công triệt phá đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Với số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Vừa được công an tỉnh đấu tranh và bóc gỡ.
Vào sáng ngày 27 tháng 2, trên tuyến quốc lộ 14 đoạn qua địa phận xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh.
Lực lượng công an bắt quả tang ba đối tượng gồm Giàng Xeo Tú, Dương Văn Phương và Giàng A Ký.
Đang thực hiện hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 10 bánh heroin, hai xe máy, bốn điện thoại di động cùng một số đồ vật, tài liệu có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã bàn bạc thống nhất đóng góp tiền, liên hệ với một đối tượng người dân tộc Mông.
Đang sinh sống tại Lào chưa rõ lai lịch để mua ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y.
Thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về địa bàn tỉnh Đắk Nông tiêu thụ.
Là công nhân của công ty, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty.
Đối tượng Bá Võ.
Minh Ngọc, 36 tuổi, ngụ tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, đã lấy trộm 4 tấn hạt nhựa trị giá hơn 330 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với Bá Võ Minh Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Pacific View.
Khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch. Ngọc đã hai lần lấy trộm 160 bao hạt nhựa.
Với tổng trọng lượng là 4 tấn, trị giá hơn 330 triệu đồng cho lên xe ô tô tải đã thuê trước đó để trở đến tỉnh Bình Dương.
Bán cho một tiệm thu mua phế liệu với giá 102 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai xác định Ngọc là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
9 năm tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa tuyên phạt bị cáo Phạm Duy Anh.
Về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2021, Phạm Duy Anh mua xe ô tô để chạy dịch vụ và dùng số điện thoại đăng ảnh xe trên mạng xã hội để tìm kiếm khách hàng.
Vào cuối tháng 4 năm 2021, thông qua mạng xã hội, Duy Anh đã quen với đối tượng tên là Phúc.
Phúc nói với cho Duy Anh biết việc đang tổ chức cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam để qua Campuchia làm việc.
Vào ngày 6 tháng 5 năm 2021.
Duy Anh đã nhận chở ba người Trung Quốc vào thành phố Hồ Chí Minh.
Trên đường đi, khi đến khu vực đèo Nại, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Thì bị lực lượng chức năng kiểm tra và phát hiện.
Theo kết luận điều tra, từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 6 tháng 5 năm hai nghìn.
Duy Anh đã chở 11 người vào sâu trong nội địa Việt Nam.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 3.
Cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tiến hành xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Và việc này được kỳ vọng sẽ giúp cho người dân không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Và thay vào đó sẽ ngồi ở nhà để nộp phạt.
Về trình tự nộp phạt trực tuyến khi bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Từ ngày 1 tháng 3, người dân chỉ cần truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ.
Được hiển thị trên màn hình như sau.
Hoặc đường link được gửi vào điện thoại người vi phạm để tiến hành các bước được hướng dẫn.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Và trong 9 bước này, người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất 3 bước.
Các bước còn lại, hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Giấy tờ vi phạm bị cảnh sát giao thông giữ trước đó cũng sẽ được biêu điện chuyển về tận nơi ở.
Vừa qua tại Quảng Bình, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ 3 đối tượng thu 1.622 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Gam ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều tăng vật liên quan khác.
Trưa ngày 27 tháng 2 tại đường Hữu Nghị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Cao Thanh Hiệp, sinh năm 1991, trú tại thành phố Đồng Hới.
Có hành vi tàng trữ 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1978, trú tại thành phố Đồng Hới.
Đã thu giữ được 9 gói ni lông bên trong có chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Và một gói ni lông bên trong có chứa khoảng 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Ba triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tiếp tục mở rộng, 20 giờ cùng ngày, khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Đức ở huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng thu giữ 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Có trọng lượng khoảng 200 gram, một xe ô tô, 100 triệu đồng tiền mặt.
Tại km 47 500 tại quốc lộ 15C thuộc địa phận bản San, xã Hiền Kiệt.
Huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng đã phối hợp với đồn biên phòng Điền Kiệt.
Vừa bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng tên Lù A Thái sinh năm 1993.
Trú tại bản Suối Học, xã Trung Lý, huyện Mường Lát.
Vật chứng thu giữ gồm 24 gói ni lông màu tím và 6 gói ni lông màu hồng.
Bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp cùng một xe máy và một điện thoại di động.
Hiện đồn biên phòng Hiền Kiệt.
Đang hoàn chỉnh hồ sơ chuyển giao cho cơ quan có thẩm quyền để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 28 tháng 2, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã tiếp nhận và thụ lý điều tra vụ trộm cắp hàng loạt xe máy.
Do một nhóm bốn đối tượng thiếu niên cầm đầu cùng.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản thì Lương Thanh Quốc, 19 tuổi.
Sau thời gian theo dõi, công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Đã bắt quả tang Trần Quốc Huy, Lê Đinh Quốc Toàn cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Phạm Minh Quân chú tại Con Tum đang thực hiện hành vi trộm xe máy.
Tại một khu nhà trọ trên địa bàn.
Qua đấu tranh thì cả ba khai nhận đối tượng chủ mưu là Phạm Văn Trường.
Trú tại thành phố Đà Nẵng.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay, nhóm đã phân công nhau thực hiện 11 vụ trộm xe máy.
Số xe trộm cắp được các đối tượng đã gửi vào Con Tum bán cho một đối tượng quen biết trên mạng xã hội.
Sau đó lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản thì Lương Thanh Quốc, 19 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Quốc là đối tượng không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài thì Quốc đã đột nhập vào nhà anh Nguyễn Thái Tân, 32 tuổi.
Trú tại xã Phú Điền, huyện Tân Phú.
Trộm hơn 50 triệu đồng tiền mặt và một chiếc xe máy rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định Quốc là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ.
Một đối tượng vận chuyển gần 30.000 viên thuốc điều trị COVID-19 không có nguồn gốc xuất xứ.
Không có giấy tờ hợp lệ vừa bị công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng phát hiện.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Quế chú tại tỉnh Vĩnh Phúc khai nhận.
Đang vận chuyển 1.200 hộp thuốc tương đương 28.800 viên nang.
Với trị giá là 105 triệu đồng về địa bàn thành phố tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Trên vỉ thuốc và bao bì hộp thuốc có ghi chữ Trung Quốc và thường được gọi là thuốc Liên Hoa Thanh Ôn.
Số thuốc trên được cho là có tác dụng điều trị các triệu chứng của bệnh covid mười chín.
Đối tượng Quế không xuất trình được bất cứ hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số hàng hóa trên.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ toàn bộ hàng hóa bất hợp pháp, hoàn tất hồ sơ.
Tiếp tục điều tra xác minh để đề xuất cấp có thẩm quyền xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Nhất là tại thủ đô Hà Nội, khi mà số ca mắc thậm chí đã chạm ngưỡng hơn 10.000 ca một ngày.
Người dân thì tìm mọi cách để chữa trị COVID-19 tại nhà.
Từ dân gian, đông y đến tây y, các loại thuốc được săn.
Mua ngày một nhiều.
Một trong những loại thuốc được quan tâm nhất trong những ngày vừa qua là thuốc kháng virus.
Có chứa hợp chất Molnupiravir.
Chính vì vậy thì người dân đã tìm đến các hiệu thuốc với mong muốn mua được loại thuốc này.
Ngay kể cả khi bản thân chưa nhiễm covid mười chín hoặc không có các chỉ định của bác sĩ.
Mua thì cứ mua, nhưng khi nào thực sự cần dùng hay kể cả tại sao nó lại là thuốc có chỉ định.
Thì nhiều người dân vẫn không nắm rõ.
Ngay khi biết tin thuốc Monupiravir của Việt Nam được cấp phép.
Bán ra thị trường, người đàn ông này ngay lập tức đi mua về cho người thân.
Do theo dõi thông tin nên anh biết rằng đây là thuốc mua cần phải có chỉ định. Tôi rất là yên tâm bởi vì đây là có xác nhận của Bộ Y tế và đây là đơn vị duy nhất.
Ngược lại, người đàn ông này cũng ráo riết đi mua Monupiravir.
Thế nhưng lại không hề biết được đây là thuốc có chỉ định.
Chỉ đơn giản là nghe thấy có thuốc thì mua về cho người thân uống.
Và tất nhiên anh đã phải ra về.
Giờ anh mới đọc mạng nên là anh mới lo cho người nhà.
Nên là anh mới ra đây để anh đi hỏi các bạn.
Vừa đến đây thì các bạn mà phải có giấy của Ủy ban nhân dân hoặc là của bộ của cái gì y tế gì đấy.
Thì các bạn đi bán.
Cũng có khá nhiều người dân đến nhưng mà không có giấy tờ gì cả.
Chỉ là người dân muốn nhu cầu là muốn mua thuốc về tự điều trị.
Thì bọn em cũng giải thích rõ ràng là bắt buộc là phải có chứng nhận của kê đơn của bác sĩ.
Hoặc là giấy xác nhận điều trị F0 tại nhà có dấu.
Hoặc là xác nhận PCR.
Monupiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 ở người trưởng thành.
Dương tính với xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2 và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Việc sử dụng Monupiravir được quy định rất chặt chẽ.
Có nhiều đối tượng không được sử dụng hoặc sử dụng thận trọng loại thuốc này trong điều trị covid mười chín.
Theo các chuyên gia, không chỉ kháng sinh mà các thuốc kháng virus cũng phải được sử dụng có chỉ định.
Bởi có thể dẫn đến nhiều hệ lụy kéo theo.
Tất cả những thuốc kháng virus đều là những thuốc bán theo đơn.
Và sẽ chỉ dùng trên những đối tượng mà bác sĩ thấy rằng cần phải sử dụng cho những đối tượng đó.
Điều này nó sẽ làm giảm cái nguy cơ bị kháng thuốc và nó sẽ có đủ thuốc để dành cho những đối tượng phù hợp.
Chứ còn nếu như người dân tự ý mua rồi thì sử dụng thuốc không theo bất cứ một cái chỉ định nào.
Thì ngoài cái vấn đề là nguy cơ cho chính cái người sử dụng thuốc đó.
Bởi vì có thể cái thuốc đấy nó không phù hợp với cái điều kiện hoàn cảnh đó.
Hoặc là dẫn đến cái tình trạng khan hiếm hàng.
Monupiravir là thuốc kháng virus được sử dụng với tùy đối tượng, tùy bệnh cảnh và có chỉ định.
Người dân không nên quá hoang mang khi mới nhiễm covid mười chín hay triệu chứng nhẹ mà vội vàng tìm mua.
Để rồi lãng phí với người không cần, khan hiếm với người thực sự cần.
Hơn thế nữa là tiền mất tật mang nếu tự ý dùng không theo chỉ định của bác sĩ.
Hoặc chẳng may mua phải thuốc giả, thuốc nhái.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức quốc tế đáng chú ý cùng biên tập viên Hồng Nhung.
Xin mời chị Hồng Nhung.
Người phát ngôn Điện Kremlin vào ngày 28 tháng 2 khẳng định nước Nga có đủ năng lực cần thiết.
Để vượt qua những thiệt hại do các biện pháp trừng phạt mà phương Tây áp đặt.
Liên quan đến hành động quân sự của Moscow ở Ukraine.
cùng ngày nga đã cấm các hãng hàng không của ba mươi sáu quốc gia trong đó có anh đức tây ban chí

Có Anh, Đức, Tây Ban Nha, Italia và Canada sử dụng không phận nhằm đáp trả các biện pháp trừng phạt.
Nhằm vào lĩnh vực hàng không của nước này.
Trong khi đó, theo hãng tin Nga Sputnik, tại cuộc đàm phán giữa hai phái đoàn Nga và Ukraine ở Belarus.
Kiev yêu cầu Nga rút tất cả quân đội, bao gồm cả Crimea và khu vực Donbass.
Về phía Nga, Moscow mong muốn hai bên đạt được thỏa thuận càng sớm càng tốt.
Và tất nhiên phải phù hợp với lợi ích của hai bên.
ngoại trưởng mười nước asean vừa qua bàn giao thông thông tin của nga
Ra tuyên bố chung về tình hình Ukraine, kêu gọi các bên tiến hành đối thoại, giải quyết bất đồng.
Trong khi đó, vào ngày 28 tháng 2, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định.
Bắc Kinh sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng nhằm giảm thiểu căng thẳng tại Ukraine.
Ông Vương Nghị nêu rõ, với tư cách là một thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trung Quốc sẽ tiếp tục đóng vai trò xây dựng trong việc xoa dịu tình hình và mang lại hòa bình. Ông.
Vương Nghị cũng hoan nghênh việc Nga và Ukraine bắt đầu đàm phán tại Belarus.
Theo Jerusalem Post, vào ngày 28 tháng 2, Mỹ và các quốc gia châu Âu tiếp tục hợp tác với Nga.
Trong các cuộc đàm phán để khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran JCPOA ở Viên Áo.
Ngay cả khi họ trừng phạt Moscow về hành động quân sự ở Ukraine.
Theo đó, các cuộc đàm phán với Iran vẫn tiếp tục bất chấp việc các nước phương Tây tham gia đàm phán.
Đã loại bỏ Nga khỏi hệ thống ngân hàng SWIFT một ngày trước đó.
Trong khi đó, vào ngày 28 tháng 2, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh kêu gọi các nước phương Tây.
Tham gia đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân ký năm hai nghìn mười năm.
mười năm cần đưa ra quyết định chính trị để giải quyết ba vấn đề còn tồn tại.
Trong bối cảnh các cuộc đàm phán ở Viên, Áo bước sang giai đoạn quan trọng.
Phát biểu tại họp báo hàng tuần, ông Khatibzadeh nêu rõ các vấn đề còn tồn tại bao gồm mức độ rút lại các lệnh trừng phạt đối với Iran.
Việc đảm bảo Mỹ sẽ không rút khỏi thỏa thuận một lần nữa và vấn đề thực hiện cam kết hạt nhân của Iran.